Thưa quý vị, cùng với công an cả nước, những ngày qua, Công an tỉnh Bình Thuận không chỉ thể hiện vai trò quan trọng trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Mà còn thực hiện hiệu quả việc trấn áp các loại tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Tại thành phố Phan Thiết, lực lượng công an thành phố đã luôn thể hiện tinh thần chống dịch như chống giặc.
Cùng với các ngành chức năng làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự, kiểm tra kiểm soát y tế tại các chốt phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Để thực hiện cái mục tiêu kép vừa đảm bảo phòng chống dịch vừa phải đảm bảo cái an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Phan Thiết.
Thực hiện các chỉ tiêu chủ yếu mà công an tỉnh giao cho công an thành phố Phan Thiết.
Thì lãnh đạo công an thành phố Phan Thiết đã chủ động chỉ đạo cho công an các phường xã và các đội nghiệp vụ tập trung cho phòng chống dịch.
Và đồng thời tăng cường các biện pháp nghiệp vụ để đảm bảo cho cái việc đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Phan Thiết.
Trong đó là cái.
Đảm bảo cái việc mà giảm cái tội phạm.
Công an thành phố Phan Thiết cũng huy động tối đa lực lượng tuần tra trên địa bàn.
Nhằm xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm các quy định trong công tác phòng chống dịch.
Và phát hiện xử lý kịp thời các hành vi vi phạm pháp luật.
Qua đó triệt phá nhiều tụ điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Bắt giữ và xử lý nhiều đối tượng ma túy sử dụng homestay để bay lắc.
Các đối tượng lợi dụng dịch bệnh để thực hiện hành vi phạm tội.
Phối hợp với các đội nghiệp vụ công an phường xã.
Rà soát các loại đối tượng, nắm chắc cái hành vi vi phạm của các loại đối tượng.
Của các loại tội phạm nhằm triển khai lực lượng.
Các biện pháp giải pháp đấu tranh hiệu quả.
Để vừa là đảm bảo công tác giữ vững an ninh trật tự cho địa bàn thành phố Phan Thiết.
Vừa là thực hiện nghiêm và phòng ngừa các.
Việc lây lan dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Công an thành phố đã chỉ đạo quyết liệt đối với công an các phường xã trên địa bàn.
Chủ động đi từng ngõ gõ từng nhà.
Tuyên truyền vận động người dân nâng cao ý thức trong việc chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Tham mưu thành lập nhiều tổ covid mười chín cộng đồng.
Đây là lực lượng nòng cốt trong thực hiện nhiệm vụ kép.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự vừa phòng chống dịch bệnh hiệu quả.
Song song với thực hiện cái phòng chống dịch theo chức năng của lực lượng công an.
Thì lực lượng công an phải tiến hành các cái biện pháp công tác như là bám địa bàn.
Nắm hộ, nắm người và giải quyết kịp thời cái tình hình an ninh trật tự ngay từ địa bàn các cái khu phố.
Nên là tình hình trong cái thời gian vừa qua là trên địa bàn phường là ổn định.
Không có cái tình hình phức tạp xảy ra.
Thông qua công tác tuyên truyền vận động đã cho thấy ý thức của người dân đã được nâng lên rõ rệt.
Để đạt được những kết quả này, công an thành phố đã nhận được sự quan tâm chỉ đạo quyết liệt của cấp trên.
Sự hỗ trợ của các ban ngành đoàn thể và của nhân dân trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và công tác phòng chống dịch bệnh.
Ban chỉ đạo phường là tăng cường cái công tác tuyên truyền và các cái tổ Covid cộng đồng ở trên địa bàn là hoạt động rất hiệu quả.
Nên là cái thông tin tuyên truyền đối với người dân.
Là thực hiện tương đối tốt nên là cái ý thức chấp hành trong cái phòng chống dịch của nhân dân là tương đối cao.
Và có cái nhận thức về cái việc phòng chống dịch ở cộng đồng là cũng được nâng lên.
Nói chung là người dân bản thân và người dân địa phương là rất ý thức về trong phòng chống dịch.
Ra đi là phải sát khuẩn và đeo khẩu trang và những cái cần thiết khi đi ra khỏi gia đình mua cái gì.
Thì cũng phải cần thiết đi, còn không cần thiết ở trong nhà.
Không có ra khỏi khu cách ly, cái phong tỏa.
Tôi thấy sức khỏe là quan trọng nhất.
Tiền thì mình có thể kiếm lúc này hoặc là lúc khác cũng được, nhưng mà sức khỏe là hàng đầu.
Mong sao là tất cả mọi người đều có ý thức để chấp hành để sớm đẩy lùi được dịch bệnh.
Cùng với các lực lượng trong tuyến đầu chống dịch, Công an thành phố Phan Thiết luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Phối hợp chặt chẽ với các ban ngành đoàn thể địa phương, quyết tâm chung sức, không quá ngại khó khăn.
Thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Và vừa làm tốt công tác phòng chống các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.